Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự, khoảng 20 giờ tối qua 15 tháng 8, Công an huyện Thủy Nguyên.
Thành phố Hải Phòng nhận tin báo về việc tại nhà ông Nguyễn Văn Hải, sinh năm 1966 ở thôn 3.
Xã Kiền Bái, huyện Thủy Nguyên xảy ra vụ việc nghiêm trọng khiến 4 người tử vong và một người bị thương.
Sau khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã có mặt ngay tại hiện trường.
Tại đây, lực lượng chức năng phát hiện vợ ông Hải là bà Nguyễn Thị Thúy, sinh năm 1971.
Con gái là Nguyễn Thị Hiền sinh năm 1990, con rể là Vũ Trọng Khương sinh năm một nghìn chín trăm.
Cùng cháu ngoại là Nguyễn Thị Tuyết Nhi, sinh năm 2017, đã tử vong ngay tại phòng ngủ.
Một số đồ đạc bị cháy biến dạng. Ông Nguyễn Văn Hải bị thương đã được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Công an huyện Thủy Nguyên phối hợp với các đơn vị chức năng thành phố tiếp tục điều tra.